Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân, Hội đồng nhân dân tỉnh Hưng Yên đã long trọng tổ chức lễ tưởng niệm 20 năm ngày mất của Tổng Bí thư Nguyễn Văn Linh.
Tháng 4 năm 1998, 27 tháng 4 năm 2019.
Dự lễ tưởng niệm có đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Cùng các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo các bộ ngành và người thân gia đình Tổng Bí thư Nguyễn Văn Linh.
Đồng chí Nguyễn Văn Linh, tên thật là Nguyễn Văn Cúc, khi hoạt động cách mạng thường gọi là đồng chí Mười Cúc.
Sinh ngày 1 tháng 7 năm 1915 tại thôn Yên Phú, xã Giai Phạm, huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên.
Gần 70 năm hoạt động cách mạng, hai lần bị giam cầm, đã tôi luyện đồng chí trở thành người chiến sĩ cách mạng kiên trung, dày dạn kinh nghiệm và bản lĩnh.
Sau cách mạng tháng 8 thành công, đồng chí được Đảng giao các trọng trách quan trọng như Bí thư Thành ủy Sài Gòn, Chợ Lớn, Bí thư Đặc khu ủy Sài Gòn, Gia Định, quyền Bí thư Xứ ủy Nam Bộ.
Tháng 12 năm 1986, tại Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 6 của Đảng, đồng chí được bầu làm Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương.
Đồng chí cũng là người khởi xướng phong trào những việc cần làm ngay, góp phần đấu tranh chống tiêu cực, làm trong sạch bộ máy của Đảng, Nhà nước và xã hội.
Đảng bộ, chính quyền các cấp của tỉnh Hưng Yên tiếp tục quan tâm đầu tư nghiên cứu, sưu tầm, bổ sung tư liệu, tài liệu, hiện vật về cuộc đời và sự nghiệp của Tổng Bí thư Nguyễn Văn Linh.
Với truyền thống văn hiến và cách mạng, với sự đoàn kết sáng tạo của cán bộ đảng viên và nhân dân toàn tỉnh, với những thành tựu đã đạt được trong những năm đổi mới.
Hưng Yên sẽ thực hiện thắng lợi các mục tiêu nhiệm vụ mà Đại hội Đảng bộ tỉnh đã đề ra, góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Và sớm đưa Hưng Yên trở thành một tỉnh mạnh của toàn quốc như mong muốn của Tổng Bí thư Nguyễn Văn Linh lúc sinh thời.
Tưởng nhớ đồng chí Nguyễn Văn Linh, chúng ta nhớ tới một nhân cách lớn, một người cộng sản mẫu mực, suốt đời tận trung với nước, tận hiếu với dân.
Một nhà lãnh đạo kiên định, bản lĩnh và sáng tạo, học trò xuất sắc của Chủ tịch Hồ Chí Minh, là người con ưu tú của Đảng, của đất nước.